Chỉ vì tin lời rủ dê của người quen sang Campuchia làm việc nhẹ nhàng mà lương lại cao.
Cho nên một nhóm người lao động ở huyện miền núi Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã bị sập bẫy.
Phải nộp tới 10.000 đô la Mỹ mỗi người để mau chóng trở về quê hương.
Phóng sự ngay sau đây do nhóm phóng viên ANTV tại Bắc Giang thực hiện.
Từ Campuchia trở về nhà, vợ chồng anh Cường, chị Nguyên ở xã Chùa Hữu, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Vẫn chưa hết hoảng sợ.
Chỉ vì nghe theo lời người thân nói sang Campuchia làm việc nhàn mà thu nhập cao.
Nên đầu năm nay, hai vợ chồng anh chị đã quyết định sang đất nước này.
Tại đây, hai vợ chồng đã học, làm việc tại một casino.
Tuy nhiên, sau một tháng học việc, nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Và thời gian làm việc vất vả, áp lực nên vợ chồng anh Cường đã xin thôi việc.
Và họ chỉ được trở về nhà khi nộp 20.000 đô la Mỹ cho các đối tượng.
Mức lương thì đầu tiên.
Sang khởi điểm của bên đấy là được 10.000, 1.000 USD một tháng, chưa tính phần trăm.
Công việc thì cũng chỉ là thao tác ở trên máy tính thôi.
Cũng đơn giản nên là cũng muốn sang thử thách công việc nhưng mà nó không như mình mong muốn.
Cho nên là sang đấy được thử việc được một tháng thì cảm thấy công việc không phù hợp nữa mình xin về.
Cùng đi với vợ chồng anh Cường, chị Nguyên trong đợt đó còn có 6 người thân quen họ hàng.
Trên địa bàn huyện Lục Ngạn và một số người ở miền Nam.
Phần lớn đều không chịu được sức ép làm việc khoảng 15 tiếng mỗi ngày với công việc mang tính lừa đảo.
Qua bên đó thì mình sẽ làm những công việc trên mạng, là một công việc công nghệ cao đấy.
Tham gia để kéo mọi người vào để chơi những trò cờ bạc trên mạng, lừa đảo trên mạng, chứng khoán, những app cho vay tiền.
Toàn những trò lừa đảo thôi.
Muốn trở về quê hương, không có cách nào khác ngoài việc nộp tiền như yêu cầu của các đối tượng lừa đảo.
Giờ đây, dù đã được về nhà, nhưng không biết đến bao giờ vợ chồng anh Cường, chị Nguyên và những người lao động khác.
Có thể chắt chiu, dành dụm để trả được hết số nợ trên.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo với người dân khi có ý định mà tìm việc làm.
Đặc biệt là sang các nước như nước Campuchia để lao động.
Thì hãy tìm hiểu và liên hệ qua các công ty xuất khẩu lao động được phép của nhà nước.
Để tránh tình trạng khi sang Campuchia lao động như một số trường hợp vừa qua.
Là bị các đối tượng lợi dụng vào cái sự không hiểu biết đã ký hợp đồng.
Và chính vì cái sự không hiểu biết về ngôn ngữ của cái nước sở tại.
Dẫn đến cái việc mà đối tượng sẽ lợi dụng để chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã tham mưu chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh.
Tích cực tuyên truyền về hệ lụy có thể xảy ra đối với công dân Việt Nam đi sang nước ngoài làm việc chui.
Đồng thời đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa, đấu tranh tội phạm mua bán người.